Sau khi lắng nghe các ý kiến ghi nhận cam kết quyết tâm của các bộ ngành địa phương.
Trong giải ngân vốn đầu tư công thời gian tới, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố, các bộ trưởng phải có một chương trình hành động.
Cụ thể trong việc giải ngân vốn đầu tư công và đầu tư xã hội ở ngành và địa phương mình.
Chương trình cần viết ngắn gọn với hành động mạnh mẽ và gửi báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời, Thủ tướng nhấn mạnh phải công khai, minh bạch, biểu dương hoặc phê bình công khai.
Trên báo chí truyền hình. Họp chính phủ hàng tháng sẽ biểu dương những địa phương.
Những ngành làm tốt và phê bình đơn vị làm không tốt trong quá trình giải ngân.
Kiên quyết xử lý những bộ phận, những cá nhân thiếu trách nhiệm và công bố lên thông tin đại chúng.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nêu rõ năm 2020 phải giải ngân khoảng 28 tỷ usd.
Tương đương trên 630.000 tỷ đồng. Trong đó địa phương chiếm gần 80%, còn lại là các bộ ngành.
Nhưng công tác chuẩn bị dự án.
Chuẩn bị đầu tư còn yếu kém và còn tồn tại nhiều bất cập.
Trong đó số vốn còn lại chưa giao chi tiết cho các dự án là hơn 27 tỷ đồng.
Chiếm gần 6 kế hoạch. Trong giải ngân thì giải ngân vốn ODA là chậm nhất.
Bên cạnh những cái mặt chưa tốt thì cũng có nhiều địa phương làm tốt, năng động, quyết liệt, cụ thể.
Nhưng cũng còn nhiều địa phương, còn số bộ ngành trì trệ, chưa biết làm việc, không quyết tâm, không chỉ đạo.

Quá trình các dự.
nếu không được đ teams fans chưa sẽ chúng lưu lượng về đồng quyết như trước
Chung chung không thôi á thì khó có thể nêu hoàn thành trách nhiệm không chị.
Động viên là cần thiết.
Thì chúng ta mới có hy vọng là cái sự chuyển biến tình hình.
Thủ tướng yêu cầu.
Bên cạnh tháo gỡ khó khăn cho giải ngân vốn đầu tư công, các địa phương cũng phải tập trung hỗ trợ cho đầu tư xã hội.
Trước hết là đầu tư tư nhân và vốn FDI để thúc đẩy tăng trưởng chung.
Thủ tướng đề nghị trong cả nước và từng địa phương phát động phong trào thi đua yêu nước về giải ngân vốn đầu tư công, đầu tư tư nhân và đầu tư FDI.
Tất cả các địa phương và các ngành, hôm nay các ông chủ tịch, các ông bộ trưởng có mặt ở đây.
Phải có một chương trình hành động cụ thể trong việc giải ngân vốn đầu tư công và đầu tư xã hội ở ngành và địa phương mình.
Chương trình ấy phải được viết ngắn gọn với cái hành động mạnh mẽ và gửi cho báo cáo cho Thủ tướng Chính phủ Việt Nam.
Chứ không nói chung chung ra được.
Anh có quyết tâm không? Anh có làm bằng văn bản anh chỉ đạo cái chuyện này không?
Từ đây tôi nói trách nhiệm người đứng đầu và sau được kiểm điểm cá nhân đánh giá cán bộ.
Chỉ còn 25 đến 26 tuần là hết năm.
Cho nên phải yêu cầu báo cáo.
2 tuần một lần về giải ngân và kiểm tra đôn đốc thực hiện.
Hết năm nơi rồi.
Thì làm sao mà không đôn đốc được không chứ?
Quốc hội, chính phủ đã mở ra một cơ chế cho các đồng chí ở các địa phương và các ngành.
Các đồng chí phải lo mà tiêu tiền trên mảnh đất của mình, trên lĩnh vực ngành của mình quản lý.
Tại hội nghị, Thủ tướng quyết định điều chuyển vốn từ nơi không giải ngân được sang nơi có thể giải ngân.
Nhất là nguồn vốn trung ương, vốn ngân.
Từ đầu tháng 8 tới, Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính tổng hợp.
Trình Thủ tướng Chính phủ quyết định điều chuyển vốn từ các bộ ngành địa phương không giải ngân được.
Để tập trung cho các công trình, dự án có khả năng giải ngân.
Từng bộ từng ngành phải thường xuyên kiểm tra đôn đốc tỉnh, tỉnh kiểm tra đôn đốc huyện và xã.
Trung ương kiểm tra một số bộ ngành trọng điểm, gắn kết quả giải ngân với thi đua.
Khen thưởng, kỷ luật, đánh giá phẩm chất năng lực cán bộ.
Và đi liền với đó là xử lý nghiêm người đứng đầu không hoàn thành nhiệm vụ.
Kiểm điểm tập thể và cá nhân có liên quan không có chuyển biến.